Thành phố Hồ Chí Minh đang bước vào giai đoạn bình thường mới để phục hồi kinh tế.
Sau thời gian dài thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Nhận định những khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh có thể dẫn tới gia tăng các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm về ma túy và chiếm đoạt tài sản.
Do đó, ngoài khuyến cáo tới người dân cần cẩn trọng hơn.
Thì công an tp Hồ Chí Minh cũng đã có nhiều biện pháp đấu tranh ngăn chặn.
Nhóm cướp 5 đối tượng đã táo bạo dùng roi điện và bình xịt hơi cay tấn công nạn nhân đang đứng ngoài cửa.
Rồi lao vào nhà cướp đi ba điện thoại di động, một sợi dây chuyền vàng trị giá khoảng 35 triệu đồng.
Và 14 triệu đồng tiền mặt vừa xảy ra vào hôm 20 tháng 9 tại xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi.
Còn đây là hình ảnh ghi lại vào khuya ngày 9 tháng 10.
Đối tượng này đã có biểu hiện nghi vấn nên bị lực lượng tuần tra tiến hành kiểm tra.
Và đưa về trụ sở công an phường 2 quận 5 làm việc.
Qua kiểm tra nhanh, đối tượng có kết quả dương tính với các chất ma túy.
Theo đánh giá của Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay sau khi nới lỏng giãn cách xã hội để bước vào giai đoạn mới.
Rất có thể phát sinh nhiều hệ lụy tiêu cực bởi những hậu quả của dịch Covid-19 mang tới.
Do đó, các đánh giá và biện pháp đấu tranh ngăn chặn xử lý.
đã được lực lượng công an thành phố triển khai thực hiện. Tội phạm có hai yếu tố phát sinh. Thứ nhất là tội phạm có yếu tố nhất thời, nhất là tội phạm về tội phạm xâm phạm về sở hữu như trộm cắp, cướp giật, và cái thứ hai là tội phạm có yếu tố chuyên nghiệp. Thì qua đợt giãn cách thì tội phạm kéo giảm rất là sâu, nhưng sau giãn cách bắt đầu là có dấu hiệu tội phạm tăng trở lại vì lưu lượng hàng hóa, lưu lượng người bắt đầu lưu thông, dẫn tới là điều kiện phạm tội của đối tượng là xuất hiện. Thì từ xuất hiện đó thì cái quá trình tuần tra, quá trình khép kín địa bàn, quá trình quản lý địa bàn.
Đối với quận 1, trung tâm về chính trị, kinh tế, văn hóa của thành phố.
Và cũng là địa bàn có tình trạng phức tạp nhất về an ninh trật tự.
Trong thời gian này, với quyết tâm cao nhất cho phát triển kinh tế.
Đảm bảo an ninh chính trị trật tự xã hội, công an quận sẽ.

Đảm bảo là khép kín địa bàn và phòng ngừa tốt nhất.
Tội phạm gia tăng sau thời gian dài không thể hoạt động vì giãn cách xã hội.
Cũng là vấn đề mà nhiều người dân lo ngại.
Sự xuất hiện và các biện pháp mà công an thành phố, công an các phường xã, quận huyện đang thực hiện.
Để giúp anh Lê Hữu Thiên yên tâm hơn khi xuống đường.
Em đồng tình với các biện pháp phòng kiểm tra giấy tờ bất ngờ giống như vậy.
Mong là các anh đi tuần tra thường xuyên vào đêm.
Giờ những giờ cao điểm vào đêm giống như mọi người đi chơi về là có nhiều khi trộm cắp, cướp giật.
Mong các anh kiểm tra nhiều giống như em vậy mới gì.
Có lẽ tâm lý yên tâm hơn của anh Thiên cũng là tâm lý chung của đại đa số người dân.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bởi lẽ việc đảm bảo an ninh trật tự, ngăn chặn kịp thời các loại tội phạm.
Cũng chính là bảo vệ tài sản tính mạng của người dân được an toàn.
Dù vậy, tinh thần cảnh giác tự bảo vệ tài sản của người dân vẫn là ưu tiên hàng đầu.
Bên cạnh đó, dịch bệnh vẫn còn đang rất phức tạp.
Người dân cần hạn chế ra đường khi chưa thật sự cần thiết.